Chuẩn bị chuỗi sự kiện giao lưu hữu nghị lần thứ nhất của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia được tổ chức vào tháng 11.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum Việt Nam, Ty Công an tỉnh Ratanakiri Campuchia và đại đội 541.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Atapu Lào đã cùng trồng 700 cây tại khu vực cột mốc ngã ba Đông Dương.
Hoạt động này không chỉ thể hiện sự chung tay đoàn kết mà còn truyền tải thông điệp giữ gìn và bảo vệ môi trường sống.
Ngã ba Đông Dương có cột mốc ba biên nằm gần cửa khẩu Bờ Y thuộc huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Có vị trí quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa và xã hội.
Đây là nơi ba đường biên của Việt Nam, Lào, Campuchia cùng gặp nhau ở một điểm chung.
Chính vì vậy, tỉnh Con Tum đã chọn địa điểm này để thực hiện hoạt động trồng cây trong chuỗi sự kiện của Hội nghị giao lưu hữu nghị ba nước.
Đây là lần đầu tiên lực lượng bảo vệ biên giới của ba nước.
Tổ chức giao lưu hữu nghị có một ý nghĩa hết sức quan trọng.
Thể hiện sự tinh thần đoàn kết, hữu nghị và hợp tác giữa ba lực lượng bảo vệ biên giới của ba nước Lào, Việt Nam và Campuchia.
Đây là một trong những chuỗi sự kiện chúng tôi sẽ tổ chức trong đầu tháng 11.
Tổ chức giao lưu hữu nghị lần thứ nhất, trong đó có những nội dung trồng cây.
Thì là thực hiện trước buổi giao lưu và những cái nội dung thể dục thể thao, tọa đàm để có sự hiểu biết lẫn nhau.
Giữa ba lực lượng và đây tổ chức trồng cây là một trong những điểm nhấn mà chúng tôi thực hiện trước giao lưu.
Mục đích là nhằm tạo nên sự thống nhất giữa ba lực lượng.
Trong công tác ngoài công tác quản lý bảo vệ biên giới còn bảo vệ tài nguyên môi trường.
Vườn cây hữu nghị tại ngã ba biên giới ba nước gồm 700 cây với nhiều chủng loại.
Giáng hương, sao xanh, bằng lăng, xà cừ, ngọc lan, champa.
Đã được các cán bộ, chiến sĩ Bộ Chỉ huy.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum, Việt Nam, ty công an tỉnh Ratanakiri.
Campuchia và đại đội 541 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Atapu, Lào cùng nhau vun trồng.
Hôm nay, hoạt động trồng cây hữu nghị có hai vấn đề.
Cái thứ nhất là mối quan hệ đoàn kết giữa hai lực lượng.
Cái thứ hai là gắn liền môi trường sống của con người.
Hôm nay, trồng cây là để phục vụ cho công tác giao lưu.
Trong ngày mùng 2 đến ngày mùng 3 tháng 11 tới.
Mục đích ý nghĩa của việc trồng cây tạo nên mối quan hệ giữa ba nước Lào, Việt Nam, Campuchia.
Về tình đoàn kết Lào Việt Nam hiện nay.
Trước đây, chúng ta đã biết Việt Nam và Lào là tấm gương sáng về sự đoàn kết trên toàn thế giới.
Nhưng hôm nay và sau này nữa, chúng ta sẽ đoàn kết.
Đó là tấm gương đặc biệt, chúng ta thể hiện ra nhiều việc làm.
Như hôm nay, chúng ta trồng cây tuần tra biên giới.
Thể hiện tình đoàn kết đặc biệt, đặc biệt của Lào và Việt Nam.
ແລະ ພາຫະນະ. Ban lãnh đạo cứ làm bình thường.
Đôi bàn tay của các cán bộ chiến sĩ ba nước.
Cùng vun trồng cho vườn cây hữu nghị.
Không chỉ thể hiện tình đoàn kết, gắn bó giữa ba nước.
Cùng chung tay bảo vệ môi trường sống.
Mà còn góp phần xây dựng biên giới hòa bình, ổn định, hữu nghị, hợp tác ngày càng phát triển.